Việc ra đời Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vừa qua được coi là cuộc cách mạng trong quản lý khu vực doanh nghiệp này.
Đây là bước quan trọng để phân biệt rõ hơn, tách bạch hơn giữa chức năng quản lý nhà nước và chức năng kinh doanh của doanh nghiệp.
Từ đó, thúc đẩy cải cách mạnh mẽ và nâng cao hiệu quả toàn diện trong toàn bộ hệ thống các tập đoàn, doanh nghiệp nhà nước.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2018, Ủy ban này trực tiếp làm đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại 7 tập đoàn và 12 tổng công ty nhà nước.
Với số vốn lên đến trên 1 triệu tỷ đồng và tổng giá trị tài sản hơn 2,3 triệu tỷ đồng.
Đây được coi là siêu ủy ban thay thế mô hình quản lý vốn trước đây.
Ở mô hình mới, Ủy ban chỉ tập trung nắm các doanh nghiệp nên có cơ hội lắng nghe, chỉ đạo chi tiết hơn.
Ủy ban là cầu nối tốt nhất đưa tiếng nói doanh nghiệp với chính phủ và chỉ làm nhiệm vụ duy nhất là quản lý vốn.
Nước tại doanh nghiệp. Khi mà chỉ có tập trung vào nắm các cái doanh nghiệp thôi thì chúng tôi có cơ hội để lắng nghe nhiều hơn và đi vào vấn đề chỉ đạo điều hành chi tiết hơn.
Từ đó thì ủy ban chính là cái cầu nối tốt nhất giữa doanh nghiệp với lại chính phủ thông qua các bộ ngành.
Triệu tỷ đồng tổng tài sản của các doanh nghiệp nhà nước, tương đương 46% GDP nền kinh tế, sẽ được chuyển giao về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Vốn nhà nước tại các doanh nghiệp sẽ tập trung về một mối, thay vì phân tán tại nhiều bộ ngành như trước kia.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng mô hình hoạt động của siêu ủy ban sẽ giúp tránh được tình trạng quản lý vốn theo kiểu vừa đá bóng vừa thổi còi.
Khi mà thành lập ủy ban này thì chúng ta làm một cái việc là tách được cái chức năng quản lý nhà nước và chức năng quyền đại diện chủ sở hữu.
Như vậy thì cái việc mà ra đời ủy ban thì nó khắc phục được cái chữ như ta trước đây chúng ta nó gọi là chồng chéo.
Vừa thực hiện quản lý nhà nước.
Lại vừa thực hiện chức năng quyền đại diện chủ sở hữu. Những cái lĩnh vực mà các doanh nghiệp nhà nước về với ủy ban đều là những lĩnh vực rất quan trọng.
Nó nằm trong những cái sự tác động rất lớn chi phối cho cả đời sống kinh tế, xã hội cũng như là cái dân sinh.
Chính vì vậy thì chúng tôi thấy rằng là trách nhiệm của Ủy ban cũng cần phải làm thế nào để có một cái nắm chắc được cái tình thực trạng của doanh nghiệp.
Để từ đó tham mưu Chính phủ có chỉ đạo các doanh nghiệp hoạt động.
Thời gian qua, quá trình cải cách doanh nghiệp nhà nước đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước còn chưa tương xứng với nguồn lực, chưa phát huy được vai trò chủ đạo trong nền kinh tế.
Vì vậy, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước chính thức đi vào hoạt động với nhiều đột phá là kỳ vọng lớn về một bước ngoặt trong cải cách, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước trong thời gian tới.